Trong giảng dạy, học tập và rèn luyện, công tác hợp tác quốc tế, quan hệ đối ngoại trong lĩnh vực giáo dục đào tạo của nhà trường tiếp tục có những bước phát triển đáng kể. Cơ sở vật chất ngày càng khang trang, các điều kiện phục vụ cho công tác giảng dạy, học tập, sinh hoạt của cán bộ, giáo viên, học viên được đảm bảo.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Bùi Văn Nam ghi nhận, biểu dương những thành tích mà nhà trường đã đạt được trong năm học qua.
Đồng thời nhấn mạnh, nhiệm vụ quan trọng hàng đầu hiện nay trong công tác đào tạo là phải đào tạo cho được đội ngũ cán bộ tuyệt đối trung thành với Đảng, với Tổ quốc, với nhân dân.
Yêu cầu xuyên suốt trong quá trình đào tạo huấn luyện của Học viện An ninh Nhân dân cần hình thành cho mỗi học viên tư duy, phương pháp tổng thể, toàn diện, sáng tạo và không ngừng đổi mới.
Đồng chí Thứ trưởng đề nghị Học viện An ninh Nhân dân chủ động đổi mới nội dung chương trình đào tạo, phương pháp giảng dạy, sát hợp với yêu cầu thực tế của tình hình mới.
Học đi đôi với hành, lý luận gắn liền với thực tiễn nhằm đáp ứng yêu cầu bố trí sử dụng cán bộ của lực lượng công an nhân dân hiện nay.
Đối với những ngành chuyên ngành mới như an ninh kinh tế, an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao, an ninh phi truyền thống.
Nhà trường cần tập trung tối đa nguồn lực, đầu tư nghiên cứu, phát triển lý luận, xây dựng chương trình, nội dung đào tạo.
Chú ý tính hiệu quả của sản phẩm đào tạo và thu hút được nguồn tuyển có chất lượng, đặc biệt quan tâm xây dựng, phát triển đội ngũ giáo viên.
Đây là lực lượng có vị trí đặc biệt quan trọng, quyết định đến hiệu quả công tác đào tạo và nghiên cứu khoa học của nhà trường.
Cũng trong sáng nay tại Hà Nội, Câu lạc bộ Nữ Công an Hưu trí Bộ Công an đã tổ chức buổi gặp mặt nhân dịp kỷ niệm 90 năm ngày thành lập Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam.
Tới dự buổi gặp mặt có Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Trưởng ban vì sự tiến bộ phụ nữ, công tác gia đình và trẻ em Công an Nhân dân.
Qua hơn 20 năm xây dựng và phát triển, Câu lạc bộ Nữ Công an Hưu trí Bộ Công an ngày càng lớn mạnh với gần 2.500 hội viên, hoạt động với 3 chuyên đề gồm Ban tuyên truyền giáo dục truyền thống, Ban tổ chức từ thiện nhân đạo, thi đua khen thưởng và Ban du lịch tâm linh về nguồn, văn hóa thể thao, với mục đích giúp hội viên sống vui, sống khỏe, sống có ích cho gia đình và xã hội.
Đặc biệt, Câu lạc bộ Nữ Công an Hưu trí Bộ Công an đã thành lập Quỹ Nghĩa tình đồng đội Võ Thị Sáu để tạo điều kiện quan tâm, chăm lo tốt hơn cho các hội viên có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Ban vì sự tiến bộ phụ nữ, công tác gia đình và trẻ em Công an Nhân dân, Thượng tướng Nguyễn Văn Thành gửi lời chúc mừng tốt đẹp nhất đến các hội viên Câu lạc bộ Nữ Công an Hưu trí Bộ Công an.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành nhấn mạnh, Đại hội đại biểu Đảng bộ Công an Trung ương lần thứ 7, nhiệm kỳ 2020-2025 đã thành công tốt đẹp.
Với tinh thần mới, khí thế mới, lực lượng công an nhân dân quyết tâm hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ chính trị được giao.
Đồng chí Thứ trưởng mong muốn các đồng chí trong câu lạc bộ Nữ Công an Hưu trí Bộ Công an tiếp tục đóng góp trí tuệ và trách nhiệm để xây dựng lực lượng công an nhân dân cách mạng, chính quy, tinh nhuệ, từng bước hiện đại, phấn đấu hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước và nhân dân tin cậy giao phó.
Tại buổi lễ, các đại biểu đã xem vở kịch nói Vẫn sống do các diễn viên Nhà hát Công an Nhân dân dàn dựng biểu diễn.
Vẫn sống là vở kịch ca ngợi cuộc đấu tranh không khoan nhượng, sự hy sinh vô bờ bến của lực lượng cảnh sát phòng chống tội phạm về ma túy để đem lại cuộc sống bình yên, hạnh phúc cho nhân dân.
Tại Hà Nội sáng nay, Công đoàn Cục Hậu cần Bộ Công an tổ chức lễ gắn biển công trình công đoàn, chủ động đảm bảo an toàn trung tâm hệ thống thiết bị kỹ thuật BB6, trụ sở 47 Phạm Văn Đồng do đoàn viên công đoàn đăng ký đảm nhận.
tại hà nội sáng nay công đoàn cục hậu cần bộ công an tổ chức lễ gắn biển công trình công đoàn đăng ký đảm nhận

Tích xuất sắc trong công tác thời gian qua. Cục Công nghiệp An ninh Bộ Công an sáng nay đã tổ chức lớp bồi dưỡng nghiệp vụ tuyên truyền miệng và nghiệp vụ công tác tuyên giáo cơ sở năm 2020 trong Đảng bộ Cục Công nghiệp An ninh. Thời gian qua, Đảng ủy, lãnh đạo Cục Công nghiệp An ninh đã chủ động triển khai tương đối toàn diện, có kết quả các nhiệm vụ công tác giáo dục chính trị tư tưởng.
Rèn luyện phẩm chất đạo đức lối sống cho đội ngũ cán bộ đảng viên, tăng cường sự thống nhất về tư tưởng chính trị trong Đảng bộ.
Góp phần nâng cao năng lực lãnh đạo, sức chiến đấu của tổ chức Đảng và trách nhiệm của đội ngũ cán bộ đảng viên trong Đảng bộ Cục Công nghiệp An ninh.
Lớp bồi dưỡng được tổ chức nhằm nâng cao nhận thức của đảng viên, cán bộ, chiến sĩ trong toàn Đảng bộ Cục Công nghiệp An ninh về vị trí, vai trò, chức năng.
Nhiệm vụ của công tác tuyên giáo miệng, công tác tuyên giáo ở cơ sở, những yêu cầu nhiệm vụ đặt ra đối với công tác tuyên giáo trong nhiệm kỳ Đại hội 12 hướng tới Đại hội 13 của Đảng.
Tại lớp bồi dưỡng, Phó giáo sư tiến sĩ Phạm Huy Kỳ, nguyên Phó Giám đốc Học viện Báo chí và Tuyên truyền, giới thiệu và truyền đạt đến các hội viên hai chuyên đề.
Bồi dưỡng nghiệp vụ tuyên truyền miệng và bồi dưỡng nghiệp vụ công tác tuyên giáo cơ sở.
Thưa quý vị và các bạn, sinh thời Chủ tịch Hồ Chí Minh đã từng nhiều lần khẳng định công an của ta là công an nhân dân, vì vậy phải gần gũi với nhân dân, dựa vào lực lượng của nhân dân.
Xa rời dân thì tài tình mấy cũng không làm gì được. Nếu biết dựa vào dân thì nhân dân là người giúp việc rất đắc lực của công an.
Trải qua 75 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành, dưới sự lãnh đạo của Đảng, Nhà nước, sự phối hợp tích cực của cả hệ thống chính trị.
Lực lượng Công an Nhân dân đã phát huy.
Truyền thống, vận dụng sáng tạo lời dạy của Chủ tịch Hồ Chí Minh, thực hiện có hiệu quả chủ trương đường lối của Đảng, Nhà nước về công tác dân vận trong lực lượng công an nhân dân.
Hôm nay kỷ niệm 90 năm ngày truyền thống công tác dân vận của Đảng, mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phóng sự sau để thấy rõ được vai trò của công tác dân vận trong công an nhân dân.
Góp phần xây dựng và củng cố vững chắc nền an ninh nhân dân, xây dựng thế trận lòng dân, thế trận an ninh nhân dân.
Huyện Mèo Vạc, tỉnh Hà Giang.
Lợi dụng tập tục cướp vợ của đồng bào người Mông, nhiều đối tượng đã bắt cóc, cưỡng bức, lừa bán các cô gái qua bên kia biên giới.
Trước tình hình trên, Công an tỉnh Hà Giang đã tới từng bản làng, điểm trường để tuyên truyền vận động người dân biết cách tự bảo vệ mình, tránh tin và đi theo kẻ xấu.
Từ đó góp phần kiềm chế gia tăng loại tội phạm này trên địa bàn.
Đối tượng vi phạm đấy chủ yếu là trong cái lứa tuổi vị thành niên. Đã có những cái vụ việc mà đã phải xử lý bằng pháp luật hình sự.
Nguyên nhân chủ yếu ở đây là do cái nhận thức của một bộ phận đồng bào dân tộc thiểu số.
Dịch bệnh COVID-19 bùng phát, những ca bệnh xuất hiện trong cộng đồng, yêu cầu đặt ra là phải nhanh chóng tổ chức khoanh vùng dập dịch, kiểm soát tốt nguồn lây.
Với vai trò chủ công nòng cốt trên tuyến đầu chống dịch, từng cán bộ chiến sĩ công an ở các cấp cơ sở đã không quản ngại khó khăn, đi từng ngõ, gõ từng nhà, vận động người dân nhanh chóng khai báo y tế, chấp hành nghiêm các chỉ thị của Thủ tướng Chính phủ.
Đây là một trong những biện pháp mà chúng tôi đã chủ động triển khai thực hiện từ khi bắt đầu dịch xảy ra trên địa bàn, không có trường hợp nào để sót lọt.
Chiến thắng trong cuộc chiến với đại dịch COVID-19 một lần nữa cho thấy vai trò đặc biệt của công tác dân vận trong việc giữ gìn an ninh trật tự.
Với chủ trương hướng về cơ sở, hơn 43.000 công an chính quy đã được bố trí đảm nhiệm các chức danh công an xã.
Những buổi đối thoại, lắng nghe ý kiến người dân cũng được tổ chức nhiều hơn.
Lực lượng công an chúng ta.
Mạnh hơn, chắc chắn là mạnh hơn, không tăng biên chế, thậm chí giảm biên chế, bộ máy gọn hơn, mạnh hơn, gần dân vì dân hơn. Và thực tế trong cái năm vừa rồi cũng đã có nhiều hình ảnh rất đẹp.
Chính bằng từ tấm gương các đồng chí công an thế, tận tụy vì dân như thế, sống cùng dân như thế, vân vân, và cùng gọi là gì, gọi là gánh vác những cái nhiệm vụ nặng nề thế, khó khăn vất vả thế.
Và thậm chí nhiều các đồng chí phải hy sinh.